Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy âm nhạc dân tộc.
Đã mang đến cho khán giả chương trình âm nhạc đặc sắc với tên gọi Tâm hồn làng Việt.
Thông qua các loại hình âm nhạc dân gian, chương trình đã mang đến cho người xem nhiều ấn tượng.
Chương trình âm nhạc dân tộc Tâm hồn làng Việt với sự xuất hiện của gần 20 nhạc cụ từ tre nứa.
Kết hợp với bốn loại hình âm nhạc đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của thế giới là.
Ca trù, dân ca quan họ, nhã nhạc cung đình và hát văn thờ mẫu.
Giới thiệu về đời sống sinh hoạt văn hóa, tín ngưỡng của người dân quê đồng bằng Bắc Bộ thập niên 90.
Ra đời cái chương trình Tâm hồn làng Việt này là một trong những cái mục tiêu mà chúng tôi đề ra để làm gì?
Để thứ nhất là có cái cơ sở để bảo tồn, phát huy cái âm nhạc dân gian Việt Nam đã bị mai một.
Có những loại hình đã thất truyền.
Chính vì cái điều đó mà chúng tôi đã hình thành.
Cái ý tưởng làm sao mà đưa được cái âm nhạc dân gian Việt Nam vô cùng phong phú.
Đặc sắc của Việt Nam này đến được hơn với cả khán giả trong và ngoài nước.
Chương trình truyền tải vẻ đẹp tâm hồn, tình cảm gần gũi của người dân quê đồng bằng Bắc Bộ.
Cho du khách trong và ngoài nước thông qua nhiều tiết mục hấp dẫn mới lạ.
Ý tưởng độc đáo kết hợp ba yếu tố nghệ thuật trình diễn: nhạc cụ, ca, múa đường đại.
Với sự hỗ trợ kỹ thuật kỹ lưỡng từ nhiều nghệ sĩ có chuyên môn cao.

cho du khách trong và ngoài nước tình cảm gần gũi của người dân quê đồng bằng bắc bộ